Hầu hết những người mắc COVID-19 sẽ không tái nhiễm trong vòng 6 tháng.
Một nghiên cứu khác do chuyên gia miễn dịch của Đại học Pittsburgh John Alcorn tiến hành chỉ ra rằng.
Mức độ sinh kháng thể của mỗi cá nhân từng dương tính với SARS-CoV-2 là khác nhau.
Và ở một số trường hợp thì mức độ kháng thể được sinh ra sau khi nhiễm bệnh là không đủ để bảo vệ cơ thể khỏi tái nhiễm.
Theo ông Philip Tierro Jr., giáo sư vi sinh học và bệnh lý học thuộc Đại học New York.
Sau khi xâm nhập vào cơ thể.
Các virus có thể ở trạng thái bất hoạt với rất ít triệu chứng.
Tuy nhiên, tình trạng của một số bệnh nhân có thể trở nên trầm trọng hơn nếu các virus này xâm nhập vào phổi.
Khi cơ thể không đủ khả năng để chống lại.
Ngoài lý do về lượng kháng thể sinh ra sau khi khỏi bệnh không đủ mạnh để bảo vệ cơ thể.
Thì việc xuất hiện thêm các biến chủng mới nguy hiểm hơn cũng được xem là nguyên nhân cho tình trạng tái dương tính đối với bệnh nhân COVID-19.
Thời gian qua, nhiều biến thể đáng lo ngại như biến thể Alpha B117, biến thể Beta B1.
Biến thể Gamma P1, biến thể Delta B16172 và mới đây nhất là biến thể Omicron B11529 đã được phát hiện.
Các chủng này đều có khả năng lây lan nhanh chóng với các virus đột biến nguy hiểm.
Vì thế, khả năng mắc một chủng khác đối với người từng nhiễm COVID-19 là hoàn toàn có thể.
Nói về nghiên cứu này, tiến sĩ Kami Kim, một chuyên gia về bệnh truyền nhiễm lưu ý rằng.
Mọi người nên cẩn thận để không hiểu sai, nếu đã từng nhiễm Covid-19 thì không cần.
Phải tiêm vaccine nữa.
Điều này giống như việc bạn đặt câu hỏi có nhất thiết là phải thắt dây an toàn khi đã có túi khí hay không vậy.
Bạn đã có túi khí không đồng nghĩa là dây an toàn không có tác dụng gì và ngược lại.
Sẽ rất tốt nếu bạn có sự bảo vệ của cả hai, tiến sĩ Kami Kim nói.
Tuy hầu hết bệnh nhân tái nhiễm đều không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Nhưng điều đó không có nghĩa là họ không có khả năng lây cho người khác.
Do đó, các chuyên gia y tế khuyến cáo những người đã nhiễm COVID-19 vẫn phải tiêm ngừa COVID-19.
Đầy đủ bởi tiêm vaccine không chỉ để bảo vệ một cá nhân nào đó mà là bảo vệ cả cộng đồng.
Việc tiêm vaccine để đạt được miễn dịch cộng đồng cần có sự tham gia của những người từng nhiễm COVID-19.
Ngoài ra, những người đã từng mắc SARS-CoV-2 vẫn phải thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Như là đeo khẩu trang, khử khuẩn, giữ khoảng cách để ngăn chặn Covid-19 lây lan trong cộng đồng.
Đặc biệt là những nơi có độ bao phủ vaccine thấp hơn trên thế giới.